Phát triển Nông thôn tỉnh Bạc Liêu đã kiểm tra và phát hiện hai cơ sở thu mua tôm có hành vi tiêm tạp chất vào tôm. Tổ công tác đã kiểm tra cơ sở thu mua tôm nguyên liệu của ông Nguyễn Văn Nhật tại ấp 23 xã Phong Thạnh, phát hiện có 14 kg tôm nguyên liệu có tiêm tạp chất.
Tiếp đó tổ công tác cũng đã kiểm tra cơ sở thu mua tôm nguyên liệu của ông Hồng Minh Tiện tại ấp 22 xã Phong Thạnh A.
Kết quả kiểm tra phát hiện có 12 kg tôm nguyên liệu có tiêm tạp chất và hiện vụ việc đang được công an thị xã Giá Rai tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Giá trị của sâm Ngọc Linh ngày càng cao với lợi nhuận lớn. Vì thế mà nhiều gian thương đã lấy sâm giả trà trộn vào sâm Ngọc Linh thật để bán kiếm lời và gây khó khăn cho việc kiểm soát.
Theo đại diện của Trung tâm Bảo tồn Sâm Ngọc Linh, hầu hết những sản phẩm Sâm Ngọc Linh bán tràn lan trên mạng đều là tam thất, sâm Lai Châu hoặc Trung Quốc.
Để siết chặt quản lý việc buôn bán sâm Ngọc Linh, chính quyền huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã buộc các công ty doanh nghiệp kinh doanh mặt hàng này phải cam kết bằng văn bản.
Sẽ bán hàng thật. Chỉ cần phát hiện một lần bán hàng giả, lập tức là sẽ giao cho cơ quan chức năng xử lý.
Ngoài ra, các công ty sẽ bị cấm tuyệt đối không được buôn bán hay là ra vào phiên chợ sâm Ngọc Linh hàng tháng.
Chính quyền địa phương cũng khuyến cáo người tiêu dùng nên đến phiên chợ sâm Ngọc Linh để mua được sâm Ngọc Linh thật.
Theo đánh giá của các chuyên gia về du lịch, trên thực tế chi phí cho bảo hiểm du lịch không nhiều.
Nhưng quyền lợi của du khách khi gặp sự cố rủi ro lại được bảo đảm khá tốt.
Vì vậy, nếu bạn quan tâm đến sự an toàn của bản thân và gia đình mình trước mỗi chuyến du lịch thì có thể tìm hiểu kỹ hơn về bảo hiểm du lịch.
Sau đây sẽ là một số thông tin hữu ích giúp mọi người có thể có thêm cơ sở đánh giá khách quan để an tâm sử dụng dịch vụ bảo hiểm du lịch.
Trên thị trường hiện có rất nhiều sản phẩm bảo hiểm du lịch của các doanh nghiệp trong và ngoài nước với mức phí bảo hiểm khác nhau.
Một lời khuyên từ các chuyên gia khi muốn mua bảo hiểm du lịch.
Khách hàng nên tìm hiểu các đơn vị bán bảo hiểm uy tín bằng cách tìm hiểu nhiều hãng để có thêm thông tin, xác định rủi ro nào ưu tiên.
Thời hạn bảo hiểm, mức phí bảo hiểm, mức bồi thường, các trường hợp được bảo hiểm, thủ tục bảo hiểm.
Qua đó sẽ có những đánh giá và quyết định phù hợp với nhu cầu cũng như túi tiền của mình.
Những lưu ý khi mua bảo hiểm du lịch.
Lựa chọn các công ty du lịch uy tín với chương trình và điều khoản rõ ràng.
Hỏi rõ về điều khoản bảo hiểm du lịch trong hợp đồng.
Nếu công ty du lịch chưa mua bảo hiểm cho khách hàng thì khách hàng có thể yêu cầu công ty mua bổ sung.
Nếu công ty đã mua bảo hiểm du lịch, bạn cũng cần phải xem chi tiết phạm vi cũng như chi phí được thanh toán.
Nếu chẳng may gặp rủi ro khi đi du lịch cần điều trị, khách hàng cần lưu lại các giấy tờ liên quan.
Và yêu cầu nhân viên của công ty du lịch thực hiện hoàn thiện hồ sơ bồi thường cho mình.
Thêm một thông tin nữa cũng rất đáng quan tâm, đó là đối với những công ty bảo hiểm uy tín cung cấp sản phẩm.
Về bảo hiểm du lịch.
Sẽ có đường dây nóng bằng tiếng Việt hỗ trợ du khách Việt Nam 24/7 trên toàn thế giới.
Bao gồm tư vấn trong tình huống khẩn cấp tới những thắc mắc rất thông thường về điểm đến.
Hy vọng với những thông tin cơ bản vừa rồi sẽ giúp cho quý vị và người thân có những chuyến du lịch thú vị và an toàn.
Bản tin tiếp tục với một thông tin khác.
Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương đang xây dựng một biểu giá bán lẻ điện bậc thang mới.
Dự kiến biểu giá bán lẻ điện bậc thang mới sẽ có trong tháng 10.
Sau đó, Cục Điều tiết Điện lực sẽ tham vấn ý kiến các bộ ngành và người dân.
Trước khi trình Thủ tướng xem xét quyết định vào cuối năm nay.
Cơ cấu của biểu giá điện bậc thang lần này sẽ rút kinh nghiệm từ những lần xây dựng trước đây.
Tham khảo kinh nghiệm quốc tế và sát thực tế sử dụng điện cũng như giảm bù chéo giữa các hộ tiêu dùng.
Giá cá tra nguyên liệu tại miền Tây liên tục giảm mạnh và khó tiêu thụ.
Nguyên nhân được xác định đó là do.
Diện tích nuôi tăng vọt trong khi nhu cầu lại thấp.
Hiện giá cá tra đang ở mức 18.000 đến 19.000 đồng một kg.
Và đây là mức giá thấp nhất trong 10 năm qua.
Doanh nghiệp chế biến xuất khẩu không chỉ thu mua với mức giá rất thấp.
Mà còn thu mua với số lượng rất ít, thậm chí là có những doanh nghiệp đã dừng thu mua.
Theo Hiệp hội Cá tra Việt Nam, hiện nay thị trường xuất khẩu gặp rất nhiều khó khăn.
Trong đó có rào cản kỹ thuật của một số nước làm ảnh hưởng đến xuất khẩu cá tra của Việt Nam.
Tại Bình Định trong thời gian vừa qua, xăng dầu tăng giá, kéo giá các mặt hàng dịch vụ tăng lên.
Và cũng khiến cho phí tổn các chuyến biển tăng theo.
Trong khi giá thủy sản giảm mạnh khiến ngư dân gặp rất nhiều khó khăn.
Mặc dù sản lượng thủy sản khai thác đạt ở mức cao nhưng do phí tổn tăng, giá thủy sản giảm sâu.
Việc đánh bắt không đủ bù chi, không ít tàu cá bị lỗ.
Theo nhiều ngư dân, hải sản giảm giá sâu chủ yếu do thị trường xuất khẩu gặp nhiều khó khăn.
Trong đó giá giảm mạnh nhất là mặt hàng cá, mực nguyên con, muối đá xuất thô.
Chủ yếu theo đường tiểu ngạch sang thị trường Trung Quốc.
Còn nông dân Quảng Ngãi lại đang đối mặt với một nỗi lo khác, đó là nỗi lo cây trồng bị sâu bệnh.
Thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Hiện nay sâu keo mùa thu đã xuất hiện và gây hại hàng loạt diện tích cây trồng, nhất là trên cây ngô.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chỉ đạo Chi cục Trồng trọt.
Và bảo vệ thực vật phối hợp với Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp các huyện thành phố.
Thực hiện điều tra, phát hiện, thống kê diện tích bị nhiễm.
Tập huấn hướng dẫn nhận biết và phòng trừ cho cán bộ chuyên ngành nông nghiệp huyện, xã và nông dân tại địa phương.
Đơn vị này cũng đã cấp tốc đề nghị ubnd các huyện, thành phố chỉ đạo các trung tâm dịch vụ nông nghiệp.
Tổ chức điều tra phân bố mật độ sâu keo mùa thu trên cây ngô và các cây trồng khác.
Báo cáo về Tri cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật để có biện pháp tổ chức phòng trừ.
Thiếu nước sản xuất, tiêu khiến cho cây trồng kém phát triển.
Trước tình hình đó, chính quyền nhiều địa phương đã khẩn trương triển khai giải pháp phòng chống hạn.
Tính toán cấp nước hợp lý, nhất là trong giai đoạn cuối vụ hè thu này.
Sau đây là ghi nhận tại.
Xã Ninh Hòa, một trong những địa phương đã chịu nhiều ảnh hưởng bởi nắng hạn trong thời gian vừa qua.
Và đây cũng chính là phóng sự cuối của bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này ngày mai.
Những ruộng lúa khô cháy, lúa không thể phát triển vì thiếu nước.
Nhiều diện tích, nông dân bỏ ra hàng chục triệu đồng để bơm nước cứu lúa nhưng không mấy khả quan.
Theo thống kê, vụ hè thu năm nay, nắng hạn khiến sản xuất nông nghiệp tại xã Ninh Thượng, thị xã Ninh Hòa gặp khó khăn.
Toàn xã hiện có hơn 50 hectare lúa trong tình trạng khô cháy.
Ngay từ đầu năm, UBND xã đã chủ động bỏ vụ gần 100 hecta lúa tại những khu vực xa nguồn nước, nhưng cũng không đủ nước tưới cho những diện tích còn lại.
Đối với địa phương độc canh cây lúa như Ninh Thượng, tình trạng này khiến bà con lo lắng.
So với năm ngoái là phải nói thẳng là.

Cho nên là đến cái thời điểm này lúa bữa nay thì có diện là cũng phải cỡ 40 ngày rồi.
năm nay nắng hạn tại khánh hòa không quá gây gắt như các năm trước nhưng cũng khiến cho nông dân tại một số địa phương lao đao
Năm nay, nắng hạn tại Khánh Hòa không quá gay gắt như các năm trước, nhưng cũng khiến cho nông dân tại một số địa phương lao đao.
Phần lớn là khu vực ở xa nguồn nước của các công trình thủy lợi, phụ thuộc nhiều vào nước trời.
Như Ninh Trung, Ninh Thượng, Ninh Đông, Ninh An.
Lúa và mía, hai loại cây trồng chủ lực tại Ninh Hòa, chịu ảnh hưởng nặng.
Nhất do hạn hán. Riêng cây mía do không có nước tưới, cây phát triển kém, nhiều hộ dân đã bỏ.
Sản xuất vì có làm cũng thua lỗ. Dự kiến có hơn 440 trên 8.800 hecta lúa vụ hè thu sẽ thiếu nước vào cuối vụ này. Ủy ban nhân dân thị xã Ninh Hòa thì cũng đã có cái phương án phòng chống hạn trong năm 2019. Thì theo đó thì các địa phương đơn vị quản lý khai thác công trình thủy lợi sẽ căn cứ cái tình hình cụ thể của cái
Nước để cân đối cấp nước theo thứ tự ưu tiên. Định hướng lâu dài thì các địa phương tiếp tục vận động nhân dân sử dụng nước tiết kiệm để đảm bảo cái.
Thực tế, tình trạng nắng hạn hầu như năm nào cũng xảy ra tại những địa phương này.
Bên cạnh đó, việc bà con cố gắng sản xuất, xuống giống lúa dù không đảm bảo nước tưới cũng khiến.
Cho thiệt hại với nông nghiệp tăng hơn. Do đó về lâu.
Dài, việc nghiên cứu, tìm kiếm giống cây trồng phù hợp áp dụng cho nông dân là giải pháp cần thiết.
Đối với các vùng mà không đảm bảo nước tưới suốt vụ thì cần phải hướng dẫn cho nhân dân để chủ động chuyển đổi cây trồng.
Bên cạnh đó thì Ủy ban nhân dân thị xã cũng đang triển khai xây dựng bản đồ nông thôn hóa thổ nhưỡng để xác định đặc tính lý hóa của đất.
Nhằm đánh giá chất lượng đất để thực hiện chuyển đổi cây trồng phù hợp.
đối với các vùng không đảm bảo nước tưới xuất vụ thì cần phải hướng dẫn cho nhân dân để chủ động chuyển đổi cây trồng phù hợp